Hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước cho biết là vừa phát hiện chùm 21 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại các khu nhà trọ thuộc ấp 3 thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành, được phát hiện sau khi một sản phụ xét nghiệm và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó ngày ba tháng 9, một sản phụ có chồng là công nhân công ty gỗ Nhật Tiến có dấu hiệu chuyển dạ.
Gia đình đã đưa sản phụ này đến bệnh viện đa khoa tỉnh để sinh.
Ngay khi tiếp nhận, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước đã tổ chức test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó chạy mẫu PCR cũng cho kết quả dương tính vào tối ngày ba tháng 9.
Từ ca bệnh này, huyện Chơn Thành đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Đến chiều ngày 4 tháng 9 đã ghi nhận 21 ca dương tính, trong đó có một ca là em bé sơ sinh mới 10 ngày tuổi.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín huyện xác định.
Nguồn lây ban đầu có thể là từ các tài xế chở hàng thu mua thành phẩm của công ty Nhật Tiến.
Công ty này có nhiều bạn hàng đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Tây Ninh.
Công ty đã trình phương án ba tại chỗ lên Ủy ban nhân dân huyện.
Tuy nhiên, địa phương chưa kịp phê duyệt thì đến nay đã phát hiện chùm ca 21 ca dương tính với virus.